Với tinh thần chống dịch như chống giặc, Công an tỉnh Long An đã chỉ đạo công an các huyện, thị xã, thành phố phối hợp với các lực lượng chức năng khẩn trương triển khai đồng bộ các giải pháp, quyết liệt thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh, qua đó nâng cao hiệu quả công tác, hoàn thành tốt nhiệm vụ vừa phòng chống dịch bệnh vừa bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Công an tỉnh Long An đã tăng cường lực lượng phối hợp với các đơn vị chức năng, tận dụng tối đa thời gian để khoanh vùng, truy vết những trường hợp có liên quan đến các ca bệnh để tiến hành các biện pháp cách ly theo quy định, xây dựng phương án bảo đảm an ninh trật tự tại các khu vực phong tỏa, cơ sở cách ly tập trung, tăng cường kiểm tra đôn đốc, chấn chỉnh việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch Covid-19, đặc biệt tại những nơi có nguy cơ lây nhiễm cao, đẩy mạnh công tác tuyên truyền lưu động, tuyên truyền trên các.
Không hoang mang lo lắng, chấp hành nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế. Lượng công an cơ sở tăng cường công tác quản lý cư trú, nắm hộ, nắm người, đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng trường hợp nhằm kịp thời thực hiện các trường hợp có yếu tố dịch tễ liên quan Covid-19 để phối hợp cơ quan y tế.
Chủ động áp dụng các biện pháp phòng chống dịch, chỉ đạo công an cấp huyện, cấp xã thành lập các tổ phản ứng nhanh, sẵn sàng phối hợp thực hiện công tác truy vết để sớm phát hiện, khoanh vùng, cách ly, dập dịch với tinh thần khẩn trương, nhanh chóng, thần tốc, hạn chế thấp nhất nguy cơ dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Để kiểm soát người và phương tiện ra vào tỉnh, đến nay Công an tỉnh Long An phối hợp với các lực lượng liên ngành thành lập 85 chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19, phục vụ công tác phòng chống dịch trên các tuyến giao thông.
Để các chốt hoạt động hiệu quả, Công an tỉnh đã bố trí hàng trăm cán bộ chiến sĩ phối hợp với các lực lượng khác tiến hành kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 đối với các phương tiện tham gia giao thông, kiểm tra phát hiện người dân đến từ các vùng dịch theo thông báo của Bộ Y tế.
Người nhập cảnh trái phép đi qua địa bàn tỉnh để thông tin trao đổi y tế, áp dụng biện pháp cách ly, phòng chống dịch theo quy định. Từ khi đợt dịch bộc phát trên địa bàn thành phố Tân An đã phát hiện một số trường hợp.
Kết quả dương tính với Covid-19. Khi nhận được thông tin, tổ phản ứng nhanh công an thành phố Tân An đã thực hiện nhiệm vụ ngày đêm truy vết, thu thập đầy đủ những thông tin, những người có liên quan tiếp xúc ngoài cộng đồng.
Cán bộ sĩ quan thành phố xác định đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng nên nêu cao tinh thần trách nhiệm trong công tác phòng chống, thực hiện nghiêm cái 5K và khắc phục những khó khăn để hoàn thành nhiệm vụ.
Với quyết tâm giữ vững an ninh an toàn trên tuyến biên giới, Công an tỉnh đã chỉ đạo công an các huyện thị xã.
Giáp biên, tăng cường phối hợp cùng lực lượng quân sự và bộ đội biên phòng tuần tra kiểm soát các đường mòn lối mở, kịp thời ngăn chặn, phát hiện các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép, giúp công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 đạt hiệu quả.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho người dân khu vực biên giới chấp hành nghiêm quy định về xuất nhập cảnh, nâng cao ý thức phòng chống dịch.

Phát huy vai trò của lực lượng nòng cốt trên tuyến đầu phòng chống dịch bệnh COVID-19, Công an tỉnh Long An cùng với các lực lượng chức năng đang nỗ lực từng ngày từng giờ.
Chung sức cùng toàn đảng toàn dân triển khai quyết liệt mạnh mẽ các biện pháp, góp phần ngăn chặn đẩy lùi sự lây lan của dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn với mục tiêu đem lại sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.